Và 200.000 đồng trên một tấn. Thưa quý vị, việc giá nguyên liệu sản xuất, chi phí vận chuyển tăng mạnh.
Các quốc gia như Mỹ, châu Âu, những thị trường xuất khẩu chính của ngành gỗ.
Bắt đầu thắt chặt chính sách tín dụng do lạm phát có xu hướng tăng.
Dẫn đến nhu cầu tiêu dùng giảm mạnh, dẫn đến việc đơn hàng của ngành gỗ.
Của Việt Nam này sụt giảm liên tiếp.
Nhiều doanh nghiệp cho rằng tình trạng này sẽ còn kéo dài đến hết năm 2020.
Mỗi tháng, giá trị xuất khẩu của doanh nghiệp này đạt khoảng 1 triệu usd.
Trong đó trên 90% là xuất sang thị trường Mỹ.
Tuy nhiên, kể từ tháng 6 năm 2022, kinh tế Mỹ gặp nhiều biến động.
Chính phủ nước này bắt đầu thắt chặt các chính sách tín dụng do lạm phát.
Dẫn đến nhu cầu tiêu dùng sản phẩm gỗ và đồ gỗ của người dân nước này sụt giảm.
Do đó, các đơn hàng từ đối tác từ thị trường này cũng không còn nhiều như trước.
Thực chất thì cái điều này không thể giấu được là cái sản lượng đặt hàng của Mỹ và châu Âu phải nói là giảm rất là lớn. Thì theo tôi biết thì nó giảm khoảng 30-40%. Thì đối với công ty Anh Khoa thì nó cũng giảm khoảng gần khoảng 20%.
Xu thế tương tự đối với thị trường EU, trong số 38 doanh nghiệp tham gia thị trường này.
Có tới 24 doanh nghiệp cho biết doanh thu quý 2 sụt giảm.
Với mức giảm bình quân trên 41% so với các tháng trước đó.
Tại thị trường Anh, trong 25 doanh nghiệp tham gia thị trường này.
Thì 17 doanh nghiệp thông báo có nguồn thu giảm ở mức trên 41.
Theo dự đoán của các chuyên gia, tình trạng này có thể kéo dài cho đến hết năm 2022.
Và với tình hình hiện tại, nguồn thu của doanh nghiệp sẽ giảm khoảng 40% trong cả năm 2022.
Con số này có thể giảm sâu hơn trong năm tới.
Trong bối cảnh đó, nhiều doanh nghiệp cũng đang tiến hành các biện pháp giảm thiểu khắc phục.
Bao gồm giảm quy mô sản xuất, chuyển đổi mặt hàng, chuyển đổi thị trường và một số biện pháp khác.
Chúng tôi dự đoán là nó phải kéo dài ít nhất đến 2023.
Thì về mặt doanh nghiệp thì chúng tôi ngoài việc là những chiến lược cũ.
Là chúng tôi muốn tập trung vào dòng hàng trung và cao cấp.
Tập trung vào thị trường Mỹ thì chúng tôi cũng đang tìm cách phát triển một số thị trường khác.
Chẳng hạn như thị trường Trung Đông.
Đấy là một trong những thị trường mới nổi và là một trong những thị trường mà hiện nay doanh nghiệp Việt Nam vẫn chưa khai thác nhiều.
Chẳng hạn như chiều nay là chúng tôi có một khách hàng Trung Đông tham quan nhà máy cũng như làm việc với doanh nghiệp.
Khi mà chúng ta lại đi vào cái thị trường Mỹ mà nó quá nhiều như vậy.
Thì một cái thị trường mà nó khủng hoảng thì nó sẽ gặp nhiều các cái rủi ro.
Thành ra những cái thị trường khác có thể là cái thị trường nó không quá lớn.
Nhưng mà cũng là một cái điểm.
Cho các doanh nghiệp nó sẽ đa dạng được cái thị trường của mình.
Ví dụ như là các cái thị trường châu Á, có thể là dung lượng thị trường nó nhỏ.
Nhưng mà đặt hàng khá bền vững, chúng ta thấy thường là ít khi có khủng hoảng.
Các cái thị trường mới như là Úc, Canada là những cái thị trường rất tiềm năng.
Hoặc là những cái thị trường có thể là còn rất là xa lạ với doanh nghiệp Việt Nam.
Ví dụ như Trung Đông, thị trường Trung Đông và đặc biệt là trong cái phân khúc về contract.
Tức là phân khúc về nội thất cho ngành xây dựng.
Thì là đây là một thị trường cực lớn.
Ngoài việc đơn hàng sụt giảm, nhiều doanh nghiệp ngành gỗ cũng gặp khó khăn về vốn.
Chi phí cho người lao động, nguyên liệu đầu vào.
Do đó, các doanh nghiệp kiến nghị các ngân hàng có chính sách ưu đãi.
Để các doanh nghiệp ngành gỗ vượt qua giai đoạn khó khăn hiện nay.
Như giãn nợ, giảm lãi suất, gia hạn các khoản vay đến hạn.
Cho vay tồn kho, tín chấp, tiếp cận các nguồn vốn ưu đãi.
Bình Thuận đang bước vào cao điểm du lịch hè.
Và vấn đề cấp bách của tỉnh này là đảm bảo an toàn cho du khách ở các bãi tắm.
Và ở Mũi Né, nơi được coi là thành phố resort.
Thì việc an toàn cho du khách luôn được đặt lên hàng đầu.
Với chiều dài bờ biển 192 km, Bình Thuận có nhiều bãi tắm.
Trong đó Mũi Né có hơn 100 khách sạn resort.
Với hàng chục bãi tắm hồ bơi được chia làm hai loại.
Một là các bãi tắm công cộng.
Và hai là ở các khách sạn resort có bãi tắm biển, hồ bơi riêng.
Chính do đặc thù này mà hoạt động cứu hộ cứu nạn cũng theo hai hình thức.
Tại các bãi tắm công cộng, ban quản lý du lịch Hàm Tiến Mũi Né.
Ngoài việc tuyên truyền về công tác phục vụ đảm bảo an toàn cho du khách.
Còn phối hợp với các hộ kinh doanh và các dịch vụ ăn uống.
Cano nước dù lượn trong công tác cứu hộ cứu nạn khi có sự cố xảy ra.
Đây là hình thức đem lại hiệu quả cao.
Khi mà các nhân viên của các hộ kinh doanh này vừa là người hướng dẫn.
vừa giám sát các hoạt động vui chơi tắm biển của du khách. Ban quản lý có thành lập ra cái tổ thuê phao, cho thuê phao. Cái tổ này vừa cho thuê phao vừa có là chạy cano, là kết hợp về cái công tác cứu nạn cứu hộ trên biển. Cho nên là cái bãi mà nói riêng cái bãi Hòn Rơm là rất là an toàn khi mà khách có sự cố tắm biển mà có sự cố là cái đội cứu hộ này sẽ cứu vớt hết. Cũng có nhiều trường hợp mà.
Khách tắm sóng cuốn cho xa ra, rồi mình cũng phối hợp với đội phao cứu hộ nè, rồi mình đưa cano ra mình vớt khách vô. Rồi khi mà khách ra xa thì mình có điều nhân viên, rồi thổi còi, rồi chạy jet ski ra, rồi mình đưa khách vào bờ. Còn tại các khách sạn resort có bãi tắm hồ bơi riêng thì thuận lợi hơn.
Tại đây lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Đảm bảo an toàn cho du khách được tổ chức chuyên nghiệp bài bản.
Thường xuyên túc trực 24 trên 24 khi có khách tắm biển, hồ bơi.
Có cờ báo hiệu vùng nước xoáy, vùng nước nguy hiểm.
Thả phao tiêu giới hạn, phân vùng nước được tắm.
Đội cứu hộ tại các khách sạn resort luôn mặc trang phục riêng.
Để khách hoặc lực lượng kiểm tra dễ nhận biết.
Tạo thuận lợi trong công tác và đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách tắm biển, hồ bơi.
Tại cơ sở thì cũng đã xây dựng những cái bản nội quy quy định riêng của cơ sở.
Theo tiêu chuẩn của quốc tế. Thì để đảm bảo an toàn cho du khách.
Ở đây lực lượng cứu hộ đã luôn hướng dẫn khách tắm biển cũng như là hồ bơi.
Đúng quy định, đúng trang phục.
Khi mà có sự cố xảy ra trên biển hoặc hồ thì.
Lực lượng cứu hộ là luôn túc trực từ 3 đến 4 người là ứng cứu ngay.
Các nhân viên ở tại trong khu resort là đã được đào tạo qua những cái khóa huấn luyện.
Của do bên Sở Thể dục Thể thao tỉnh mà mở hàng năm.
Trong thời gian qua thì để vất vả trong sự cố thì thật sự là không.
Thì thật sự ra để tôi mạnh dạn nói cái này thì thật sự ra muốn làm được điều đó.
Thì tất cả chúng tôi ở đây phải nỗ lực, phải cố gắng.
Muốn làm, muốn nỗ lực cố gắng đó thì thật sự ra mà nói nó là một quá trình rất là khó khăn.
Thì chúng tôi cũng có họp bộ phận, rồi tôi phải triển khai cho anh em.
Một tuần họp một lần triển khai anh em để nắm bắt công việc khi khách tới lưu trú.
Để biết rõ là khách tới đó như thế nào, như thế nào để chúng ta phân công công việc để làm sao nó tốt hơn.
Trên thực tế.
Công tác cứu hộ cứu nạn, đảm bảo an toàn cho du khách tại Mũi Né vẫn gặp nhiều khó khăn.
Khi mà nhân sự cho hoạt động này không thể bao quát hết so với quy mô quá lớn.
Của toàn bộ khu du lịch Hàm Tiến Mũi Né với hơn 100 khách sạn resort.
Các hình thức hoạt động nêu trên vẫn do các đơn vị kinh doanh du lịch chủ động là chính.
Còn đơn vị quản lý vẫn chỉ dừng ở công tác phối hợp.
Để đảm bảo cho an toàn cho du khách trong cái công tác mà cứu nạn cứu hộ.
Thì ban quản lý cũng đề xuất là.
Ủy ban nhân dân thành phố hoặc là các cái sở ngành của tỉnh quan tâm.
Cái thứ nhất là đầu tư xây dựng cho cái trạm cứu hộ.
Cái thứ hai, tuyển dụng riêng một cái tổ chuyên nghiệp về công tác cứu nạn cứu hộ trên biển.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Thuận.
Hiện địa phương đang xây dựng hình ảnh điểm đến an toàn.
Việc xây dựng các bãi tắm an toàn là một trong những giải pháp thiết thực.
Đã đem lại ấn tượng du lịch an toàn trong mắt du khách.
đặc biệt khi bình thuận được chọn là địa phương đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia năm hai nghìn hai mươi bốn
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Còn bây giờ, Hồng Nhi xin chào và hẹn gặp lại.